Tháng 12. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, kể từ ngày 15 tháng 12 tới đây, lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát trên đường.
Khi phát hiện ô tô vi phạm lỗi dừng đỗ mà không có lái xe sẽ tiến hành dán thông báo để phạt nguội.
Nếu trường hợp phương tiện đỗ dừng gây cản trở giao thông sẽ bị dán niêm phong, cẩu kéo về bãi tạm giữ theo quy định.
Trước đây, Cảnh sát Giao thông Hà Nội cũng đã áp dụng dán niêm phong và cẩu xe vi phạm.
Tuy nhiên thì ở phạm vi hẹp và cũng chưa áp dụng ghi hình gửi giấy phạt nguội.
Và đây được coi là giải pháp mạnh của Cảnh sát Giao thông Hà Nội nhằm triển khai dịp cuối năm.
Xử lý nghiêm các vi phạm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông và hạn chế ùn ứ giao thông.
Trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Tiểu mục Cư dân mạng sẽ đề cập đến nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi.
Mặc dù có biển cấm dừng đỗ.
Xong, nhiều phương tiện vẫn cố tình dừng đỗ sai quy định tại.
Nhiều tuyến đường của thành phố Hà Nội.
Không chỉ gây mất mỹ quan đô thị mà còn làm tê liệt giao thông động.
Khiến tài nguyên về không gian đô thị bị lãng phí, ảnh hưởng đến nguồn thu ngân sách.
Một trong những biện pháp nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông dịp cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội sẽ tuần tra kiểm soát quy mô trên toàn thành phố.
Tiến hành gián phạt thông báo phạt nguội với lái xe ô tô chây ý dừng đỗ sai quy định.
Giải pháp này được cộng đồng mạng đánh giá cao. Qua đó.
Sẽ nâng cao ý thức của chủ phương tiện trong việc dừng đỗ xe.
Hoan hô quyết định này, tôi ủng hộ 100%.
Lịch sự, văn minh, tránh phiền phức, giảm tiêu cực, giúp mọi người ý thức hơn trong việc đỗ, đậu xe.
Tôi lái xe đã hơn 30 năm nên tôi luôn mong hình thức phạt nguội sẽ được sử dụng từ lâu.
Bởi phạt nguội sẽ công bằng, không có tiêu cực, pháp luật nghiêm minh.
Xử lý nhanh gọn, không mất thời gian của chủ phương tiện và lực lượng thực thi.
Nên tôi rất vui.
Và hoan nghênh hình thức xử phạt trên.
Và hy vọng sẽ được áp dụng ở tất cả các tỉnh thành, quận huyện trên cả nước.
Giải pháp này cũng đã căn cứ theo tình hình thực tế.
Những tình huống sẽ xảy ra như việc tranh cãi giữa chủ xe và lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Để chủ xe tâm phục khẩu phục sau khi ghi hình vi phạm.
Cảnh sát giao thông sẽ lấy lời khai của hai người chứng kiến.
Hoặc đại diện chính quyền địa phương, sau đó sẽ dán thông báo phạt nguội.
Cư dân mạng cho rằng cách làm này rất dân chủ.
Công khai, minh bạch, tránh gây ra những tranh luận không đáng có.
Những người dừng đỗ xe không phải chỉ một hai ngày mà là nhiều lần.
Chứng tỏ ý thức của họ rất kém, coi thường pháp luật giao thông.
Do đó, ghi hình là bằng chứng, nhưng có thêm người làm chứng thì không chạy đi đâu được.
Việc phối hợp với chính quyền địa phương thì càng đẩy mạnh công tác xử lý vi phạm.
Hy vọng tình trạng dừng đỗ xe chiếm dụng lòng đường vỉa hè.
Sẽ được giảm thiểu.
Cư dân mạng cho rằng việc dán giấy thông báo phạt nguội là rất cần thiết, phù hợp.
Xong, với thời đại công nghệ 4.0 thì trên phiếu phạt nên có thêm mã vạch QR code.
Để tiện lợi trong việc đóng phạt nhanh chóng trên app của ngân hàng.
Chưa kể, QR code sẽ được mã hóa, liên thông với nhiều đơn vị.
Như vậy sẽ giúp ích rất nhiều trong việc kiểm soát.
Thời đại công nghệ là một cái app, khi vi phạm tài xế nhận được một phiếu ghi mã dán.
Lên kính xe.
Lấy mã đó lên app do xem được hình ảnh vi phạm xe mình.
Lỗi vi phạm và đóng phạt online tại app đó luôn, vậy mới tiện.
Ủng hộ triển khai cả nước, đề nghị trên phiếu phạt có thêm mã QR code.
Để người vi phạm chỉ cần quét mã là đóng phạt ngay và luôn trên app của ngân hàng.
Bạn nghĩ sao về giải pháp này của cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội?
Sẽ giúp ích ra sao trong việc lập lại trật tự an toàn giao thông?
Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn.
Và tương tác cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Trước những nguy cơ cao về dịch bệnh COVID-19 mới đây.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan đơn vị trực thuộc bộ.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục đề cao cảnh giác và tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Trước nguy cơ dịch bệnh, tổ chức thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Và đây được coi là một trong những giải pháp nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh.
Mỗi chúng ta khi có mặt tại khu vực bến xe, nhà ga, sân bay.
Sẽ cần phải chú ý những gì và lực lượng chức năng triển khai các giải pháp ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây.
Bến xe Giáp Bát, thành phố Hà Nội tăng cường lực lượng bảo vệ tại khu vực bến xe.
Nhắc nhở những hành khách đeo khẩu trang đúng quy cách.
Đặc biệt, nếu khách hàng nào không đeo khẩu trang sẽ bị từ chối phục vụ.
Đây là một trong những biện pháp chủ động phòng chống dịch bệnh của bến xe trong những ngày vừa qua.

Đây cũng là một cái nhiệm vụ mà bắt buộc và khi mà có tình huống gì xảy ra thì có thể là truy xuất nguồn gốc ra một cách nhanh nhất.
Bên cạnh đó, trước khi lên xe, các hành khách đều phải thực hiện các bước sát khuẩn theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Những hoạt động này được các bến xe thực hiện nghiêm túc sau chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên các loại hình vận tải.
Điều này cũng tạo sự yên tâm và nâng cao ý thức của mỗi người dân khi lên xe.
Mọi người đi trên xe phải có ý thức khẩu trang rồi lại sát khuẩn, rồi lại kê khai danh sách đi đâu đi đâu về đâu.
Đợt này là nói chung họ đều là có ý thức để tham gia với nhà xe.
Còn đây là hình ảnh tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Theo ghi nhận thực tế, các hành khách đều thực hiện nghiêm túc quy định đeo khẩu trang.
Số liệu thống kê cho thấy, trong những ngày vừa qua, các ca nhiễm Covid-19 đều đa số là các bệnh nhân nhập cảnh từ nước ngoài về.
do vậy vừa qua các bệnh nhân nhập cảnh từ nước ngoài về
Việc kiểm soát dịch bệnh tại đây được đặc biệt quan tâm.
Đặc biệt là việc đeo khẩu trang trong suốt hành trình bay.
Và có chế tài để xử phạt, chúng tôi cũng công bố công khai.
Và vận dụng cái nghị định 162 năm 2018 khoản 1 điều 8 đã quy định cái mức phạt rất là lớn từ 1 triệu cho đến 3 triệu đồng.
Khi mà hành khách không tuân thủ các hướng dẫn của thành viên tổ bay về vấn đề phòng chống dịch.
Và chúng tôi có thể khẳng định rằng là.
Tất cả các cái hoạt động của chúng ta hiện nay từ hãng hàng không cho đến cảng hàng không.
Các công ty phục vụ cho cái dây chuyền hàng không thì đều được hướng dẫn cụ thể.
Và về cơ bản chúng tôi đánh giá là tuân thủ.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam tiếp tục thực hiện các chuyến bay.
Chở nhà ngoại giao, chuyên gia, nhà đầu tư, lao động tay nghề cao và thân nhân nhập cảnh Việt Nam.
Và chở lao động Việt Nam đi làm tại nước ngoài.
Phục vụ việc thực hiện mục tiêu kép phục hồi kinh tế.
Các chuyến bay đến Việt Nam phải đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng khác.
Nghiên cứu, có phương án đưa người Việt Nam về nước phù hợp với khả năng tiếp nhận.
Quản lý ở trong nước và yêu cầu phòng chống dịch.
Đảm bảo là tàu bay luôn luôn ở khả năng đủ điều kiện bay.
Trong các cái tình huống thứ hai là đối với nguồn nhân lực như là phi công, tiếp viên thì được.
Duy trì kiến thức để luôn luôn sẵn sàng đủ điều kiện thực hiện nhiệm vụ bay.
Đối với các công ty cung cấp dịch vụ cũng vậy.
Họ cũng phải duy trì một lực lượng nhân sự phù hợp để đáp ứng được cái sự gia tăng từng bước của hoạt động bay.
Sau khi chúng ta khắc phục được, kiểm soát được dịch bệnh.
Bên cạnh đó, tất cả các hãng hàng không có chuyến bay đến Việt Nam.
Đều phải quy định khai báo y tế điện tử đối với hành khách nhập cảnh.
Chỉ thực hiện vận chuyển hành khách nhập cảnh khi đáp ứng đầy đủ.
Các yêu cầu về khai báo y tế điện tử và các yêu cầu phòng chống dịch khác theo quy định.
Tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác đảm bảo an toàn giao thông 5 năm giai đoạn 2016-2020.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã nhấn mạnh.
Cần phải đấu tranh ngăn ngừa hiện tượng phi văn hóa trong giao thông.
Đây sẽ là một rào cản rất lớn nếu chúng ta muốn xây dựng được văn hóa giao thông.
Vậy hiện tượng phi văn hóa trong giao thông là gì? Nguyên nhân, giải pháp cho vấn đề này ra sao?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Chuyên gia nghiên cứu về văn hóa giao thông.
Xin chào ông ạ.
Vâng, xin chào Hồng Nhung. Dạ.
Vâng, thưa ông, chúng ta đã nói nhiều về định nghĩa thế nào là văn hóa giao thông.
Vậy còn phi văn hóa giao thông thì được định nghĩa như thế nào?

Đấy là cái mặt đối lập của văn hóa giao thông. Đấy là những hành vi mà vi phạm pháp luật, vi phạm đạo đức và không đúng với cái thuần phong mỹ tục của đất nước chúng ta. Dạ vâng, đó là định nghĩa về phi văn hóa giao thông ạ. Vậy còn những cái biểu hiện của phi văn hóa giao
Chúng ta thấy rằng là cái biểu hiện phi văn hóa giao thông thì nó thể hiện ở rất nhiều những cái trường hợp.
Và những nhóm người khác nhau.
Trước hết là nhóm người tham gia giao thông.
Và cái phi văn hóa của nhóm người trực tiếp tham gia giao thông là có nó biểu hiện ở mấy cái nội dung mà phổ biến thế này.
Thứ nhất là đi quá tốc độ.
Thứ hai là anh sử dụng rượu bia trong quá trình điều khiển phương tiện này.
Thứ ba là anh dừng đỗ không đúng nơi quy định này.
Thứ tư nữa là anh đi quá tốc độ.
Thứ năm nữa là anh khi mà có lực lượng cảnh sát giao thông hay thanh tra giao thông dừng xe.
Anh không chấp hành, anh không thực hiện đúng những cái quy định.
Của luật pháp đã đề ra.
Và trong khi những quá trình đi lại như vậy có những cái va chạm.
Thì anh đã ứng xử với nhau, với những người tham gia giao thông.
Không đúng với thuần phong mỹ tục, không đúng với đạo đức.
Dùng lời lẽ, dùng hành động nó mang tính chất bạo liệt.
Đúng không ạ? Thì đấy chính là cái người tham gia giao thông.
Còn chúng ta có thể mở rộng ra nữa cái phi văn hóa giao thông.
Nó còn thể hiện ở trong những cái nhóm người mà quản lý điều hành giao thông nữa.
Ví dụ như là những cái người mà khi mà anh quy hoạch xây dựng cái hạ tầng cơ sở cho.
Giao thông đi lại đã làm không đúng, không đúng khoa học.
Không thuận tiện cho người dân và nó cũng tiềm ẩn những nguy cơ dẫn đến những tai nạn.
Hoặc là những lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Và những lực lượng chức năng khác khi mà điều hành giao thông.
Nếu như anh không có chuyên môn này, anh không theo đúng quy định của nhà nước.
Của ngành này và anh có những cái thái độ lời nói hoặc là cái kỹ năng không đúng.
Thì nó cũng là những cái mà phi văn hóa trong quá trình quản lý điều hành giao thông.
Vâng, rõ ràng là cái biểu hiện phi văn hóa giao thông có rất nhiều phải không ạ? Vâng.
Từ cái vụ việc ở Bình Dương thì cũng đã khiến cho đông đảo dư luận.
Rất là bức xúc về hành vi của đối tượng.
Và cũng từ vụ việc này thì Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho rằng.
Đây chính là cái hiện tượng phi văn hóa mà chúng ta cần phải đấu tranh và ngăn chặn.
Vậy theo ông vì sao lại vẫn cứ tồn tại cái hiện tượng phi văn hóa như vậy?
Tôi cho rằng là những hiện tượng phi văn hóa trong giao thông này.
Nó có rất nhiều những cái nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất là những cái người mà tham gia giao thông ấy.
Không hiểu rõ luật pháp và không thực hiện đúng quy định của nhà nước.
Thứ hai nữa là cũng có thể họ biết nhưng mà họ vẫn cố tình.
Do trạng thái tâm lý đang bức xúc vấn đề gia đình, vấn đề xã hội.
Hoặc là uống bia uống rượu, đúng không ạ?
Hoặc là trong quá trình gọi là đi trên đường.
Và quá trình gọi là kiểm tra sát hạch để mà lấy bằng.
Thì có thể là anh cũng không làm cho đúng.
Hoặc là anh đã không học hành một cách nơi nơi đến chốn.
Cho nên khi tham gia trên đường thì cái kỹ năng xử lý các tình huống.
Nó không được như ý, đúng không?
Và trong quá trình gọi là tham gia.
Giao thông như vậy thì rõ ràng là cái sự gọi là tự học tập.
Tự bồi dưỡng, tự tìm hiểu để cho nó gọi là bám sát thực tế hơn.
Và nó sâu sắc hơn thì anh mới làm tốt được.
Thế còn mặt khác nữa là trong quá trình gọi là luật pháp của chúng ta.
Thì hiện nay cũng rất rất đầy đủ.
Và kể cả những cái văn bản mang tính pháp quy.
Hoặc văn bản dưới luật hướng dẫn nữa cũng đã rất đầy đủ.
Nhưng mà có lẽ là cái truyền thông hoặc cái hướng dẫn.
Cho các người tham gia giao thông, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Cái nhóm học sinh sinh viên.
Cũng chưa được kỹ lưỡng và chưa được kịp thời.
Cho nên nhiều em học sinh bây giờ ra đường.
Cũng chưa nắm được hết những cái yêu cầu của mình.
Khi mình đã cầm lái.
Dù đấy là phương tiện là xe đạp hay là xe máy.
Cho nên là nó cũng dẫn đến những cái gọi là vi phạm.
Trong quá trình gọi là tham gia giao thông.
Và cũng rất nhiều những cái trường hợp nữa.
Kể cả những người mà quản lý điều hành giao thông.
Trong tâm trạng hoặc trong cái kỹ năng của mình.
Nếu như mình không được bồi dưỡng thường xuyên.
Mà mình không giữ được chuẩn mực thường xuyên.
Nó cũng dẫn đến những cái hiện tượng.
Mà sẽ gây những cái va chạm, những cái bức xúc.
Trong cái quá trình gọi là điều hành quản lý giao thông.
Vâng, còn trên thực tiễn về giao thông ở nước ta hiện nay.
Thì theo ông, để đấu tranh ngăn ngừa.
Cái hiện tượng phi văn hóa giao thông.
Thì chúng ta cần có những cái giải pháp trước mắt.
Và giải pháp lâu dài như thế nào?
Tôi thấy rằng là hiện nay là.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Cũng như là Bộ Giao thông.
Rồi thì bên cục cảnh sát giao thông.
Hoặc là tất cả hệ thống chính trị của chúng ta.
Là rất quan tâm đến cái chuyện là.
Xây dựng cái văn hóa giao thông và giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Đúng không ạ? Nhưng do cái gọi là.
Phát triển rất là nóng, rất là nhanh.
Của cái gọi là kinh tế đất nước.
Trong đó có mảng giao thông.
Cho nên là chúng ta trong ấy nó có rất nhiều.
Những cái mà hiện nay chúng ta phải giải quyết.
Những cái mâu thuẫn, ví dụ mâu thuẫn.
Giữa cái phương tiện tăng lên đột biến.
Với lại cái đường xá nó chưa đáp ứng.
Mâu thuẫn giữa cái hiện tượng là.
Là phương tiện ô tô xe máy nhiều.
Nhưng mà cái chưa cân đối.
Giữa giao thông động và giao thông tĩnh.
Đúng không ạ? Và cái mâu thuẫn.
Giữa cái gọi là nhu cầu của người dân.
Cần phải có bằng và tham gia.
Giao thông ở trên các phương tiện.
Với lại quá trình bồi dưỡng đào tạo.
Huấn luyện và tập huấn.
Cũng như là kiểm tra sát hạch một cách kỹ lưỡng.
Thì đây là những vấn đề rất là nóng.
Và mặc dù chúng ta đã quan tâm.
Nhưng mà làm nó nhiều nơi.
Tốt nhưng mà có những nơi chưa được triệt để.
Chưa được chuẩn mực, cho nên tôi cho rằng.
Muốn gọi là ngăn chặn.
Và đi đến gọi là giảm.
Đến gọi là tối đa những cái.
Gọi là hiện tượng phi giao thông.
Phi văn hóa trong giao thông thì chúng ta.
Phải tích cực làm công tác truyền thông giáo dục.
Để cho mọi người dân, mọi lứa tuổi.
Biết được và tự giác chấp hành.
Thì nó đi vào chiều sâu, rồi quá trình kiểm tra.
Sát hạch nữa chúng ta cũng phải làm thật là bài bản.
Thật là nghiêm túc và quá trình.
Gọi là thực thi pháp luật trong quá trình.
Tham gia giao thông chúng ta cũng phải làm kịp thời.
Khoa học và nó mang tính hiệu quả.
Thì tôi cho rằng là không phải cứ phạt.
Nặng hay cứ kỷ luật nặng là.
Mang tính răn đe đâu, bởi vì người dân.
Người ta cũng có ý thức và người ta cũng không bao giờ.
Người ta muốn gọi là va chạm trong quá trình giao thông.
Cả. Nhưng mà có lẽ là chúng ta cũng.
Cần phải gọi là.
Truyền thông để cho người dân họ hiểu.
Và họ sẽ tránh được những cái hiện tượng.
Mà vi phạm trong quá trình tham gia giao thông.
Mà người ta gọi đấy chính là phi văn hóa.
Trong giao thông. Vâng, bên cạnh tất cả.
Những cái giải pháp đó thì tôi nghĩ là có một cái cũng rất là.
Quan trọng đó chính là cái ý thức của những người chính ý thức của những người tham gia giao thông. Vâng.
người tham gia giao thông và
Thì họ sẽ hình thành ý thức.
Mình đào tạo huấn luyện kiểm tra sát hạch.
thì họ sẽ xây dựng lên ý thức của họ